Chiều ngày 29 tháng 10, tỉnh Hậu Giang đã tổ chức hội nghị tuyên dương người nộp thuế thực hiện tốt chính sách pháp luật thuế năm 2018.
Năm 2018, các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh đã nộp ngân sách nhà nước gần 3.347 tỷ đồng.
Giúp ngành thuế thu đạt 122,37% dự toán pháp lệnh, tăng 11,76% so với cùng kỳ.
Đạt kết quả trên là do các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân đã nỗ lực vượt qua khó khăn để phát triển sản xuất kinh doanh.
Tự giác kê khai nộp thuế đầy đủ, kịp thời vào ngân sách nhà nước.
Góp phần cùng ngành thuế hoàn thành dự toán thu của Bộ Tài chính và Hội đồng Nhân dân tỉnh giao.
Có tổng số 296 tổ chức hộ kinh doanh và cá nhân nộp thuế tốt được tuyên dương lần này.
Trong đó có 7 tổ chức cá nhân được tặng bằng khen của Bộ Tài chính, 26 tổ chức cá nhân nhận giấy khen của Tổng cục Thuế.